Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã đến thăm hỏi nhân dân và kiểm tra việc khắc phục hậu quả bão lụt tại hai huyện Thọ Xuân và Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí Uông Chu Lưu đã chia sẻ những mất mát nhân dân Thanh Hóa trải qua sau đợt lũ vừa qua, ghi nhận và đánh giá cao nỗ lực của tỉnh trong việc khắc phục thiệt hại về người và tài sản.
Đề nghị Thanh Hóa tập trung nguồn lực để tìm kiếm người mất tích, gia cố công trình giao thông, thủy lợi, đê điều, kết nối lại các khu vực đang bị chia cắt, khắc phục sự cố về điện để nhân dân ổn định sinh hoạt và sản xuất.
Phó Chủ tịch Quốc hội cho biết, kỳ họp Quốc hội sắp tới sẽ báo cáo với Đảng, Nhà nước và Quốc hội về các tỉnh chịu nhiều thiệt hại do mưa lũ, qua đó Quốc hội sẽ cân đối và ưu tiên bố trí ngân sách để khắc phục hậu quả, sớm đưa đời sống nhân dân trở lại bình thường.